Trong khuôn khổ chương trình Trại hè Việt Nam năm 2019, hôm nay hơn 150 thanh thiếu niên, sinh viên kiều bào đang sinh sống tại 28 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới đã về thăm và dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên, tỉnh Nghệ An.
Trại hè Việt Nam năm 2019 là hoạt động thiết thực giúp thế hệ trẻ kiều bào có điều kiện tiếp cận và hiểu biết sâu sắc hơn về cội nguồn văn hóa nghìn năm văn hiến, lịch sử lâu đời và truyền thống yêu nước của dân tộc. Shipper là bạn nào cũng
Theo kế hoạch thì chương trình sẽ tiếp tục triển khai đến ngày 26 tháng 7 tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước với nhiều hoạt động phong phú, bổ ích.
Qua 15 năm triển khai, chương trình đã thu hút sự tham gia của gần 2.000 thanh niên sinh viên người Việt Nam đến từ hàng chục quốc gia và vùng lãnh thổ.